Nguyễn Thị Kim Ngân làm trưởng đoàn, đoàn Chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm trưởng đoàn, đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân làm trưởng đoàn, đoàn Ban Tổ chức Trung ương do trưởng ban Phạm Minh Chính làm trưởng đoàn đã đến viếng đồng chí Trương Quang Được, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Nguyễn Minh Triết, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Phạm Thế Duyệt đã đến viếng và chia buồn cùng gia quyến.
Đoàn đại biểu lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể ở trung ương, các địa phương trong cả nước, các đại sứ quán và tổ chức quốc tế tại Hà Nội đã đến viếng và gửi vòng hoa viếng.
Đồng chí Trương Quang Được sinh ngày 10 tháng 2 năm 1940, quê quán thôn Kim Bồng, xã Cẩm Kim, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng các khóa 7, 8, 9, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 9, đại biểu Quốc hội các khóa 8.
Phó Chủ tịch Quốc hội, kiêm trưởng Ban công tác đại biểu khóa 11, trưởng Ban Dân vận Trung ương, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam, Đà Nẵng.

Sáng nay mùng 1 tháng 11 tiếp tục kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, các đại biểu thảo luận tại hội trường về kế hoạch tài chính 5 năm, mục tiêu định hướng, huy động sử dụng vốn vay và quản lý nợ công giai đoạn 2016-2020 và kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016.
Nợ công sẽ có khả năng gần chạm trần Quốc hội cho phép là 65% GDP. Trong bối cảnh tăng trưởng giảm, ngân sách eo hẹp, việc vay và trả nợ công là vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm.
Đến thời điểm này, tăng trưởng GDP khó đạt mục tiêu 6,7% như Quốc hội đề ra. Việc không đạt chỉ tiêu tăng trưởng sẽ làm giảm số GDP tuyệt đối dự kiến từ 5,1 triệu tỷ đồng xuống khoảng 4,6 triệu tỷ đồng, thậm chí xuống 4,1 triệu tỷ đồng nếu tăng trưởng ở mức 6,3.
Dẫn đến tăng tỷ lệ bội chi và nợ công so với GDP cao hơn mức đề ra. Như vậy, nguy cơ mất an toàn cho nền tài chính công đang thực sự xảy ra. Nợ công có khả năng vượt trần.
65% GDP trong năm nay. Nhiều đại biểu cũng cho rằng một trong những nguyên nhân khiến tỷ lệ nợ công tăng cao đó là do việc đầu tư còn dàn trải, phân tán, nhiều công trình dự án kéo dài thời gian thi công gây thất thoát nguồn tài chính quốc gia.
Vì vậy, để giảm áp lực nợ công thì việc phê duyệt các công trình dự án sử dụng vốn vay cần được xem xét thận trọng hơn trên cơ sở giới hạn mức vay nợ, cân nhắc tính cấp thiết, hiệu quả của từng công trình dự án. Thực tế, hiệu quả đầu tư có bao.
Khu vực Hà Nội có mưa, mưa nhỏ, trời lạnh với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ C.
Sau khi Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam Vinastat công bố kết quả khảo sát nước mắm.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã mở rộng phạm vi kiểm tra, bổ sung lấy mẫu kiểm nghiệm các chỉ tiêu an toàn thực phẩm, trong đó có arsen.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định trong sản xuất nước mắm có thể sử dụng một số phụ gia nằm trong danh sách 17 phụ gia quy định.
Bên cạnh đó, theo kết luận này, việc sử dụng phụ gia thực phẩm trong sản xuất nước mắm là được phép.
Nếu phụ gia đó nằm trong danh mục cho phép, đảm bảo độ tinh khiết, đúng đối tượng sử dụng và không vượt ngưỡng theo quy định.
Phương pháp sản xuất nước mắm truyền thống là quá trình lên men tự nhiên hỗn hợp bao gồm cá và muối.
Để phù hợp với thực tiễn sản xuất kinh doanh nước mắm hiện nay, đồng thời đảm bảo thông tin rõ ràng, minh bạch, đảm bảo quyền lợi cho người tiêu dùng và thuận lợi cho các cơ quan quản lý.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ nghiên cứu, rà soát toàn diện tiêu chuẩn Việt Nam về nước mắm để làm rõ hơn khái niệm nước mắm truyền thống.
Quy định cụ thể hơn về phân loại, ghi nhãn và các nội dung khác để đảm bảo phù hợp, hài hòa với tiêu chuẩn quốc tế.
Tuy nhiên, với đầu tư hệ thống thủy lợi, tổ chức dồn điền đổi thửa để tạo thành các ô thửa lớn, thuận lợi cho sự phát triển sản xuất hàng hóa.
Đặc biệt là thu hút doanh nghiệp và liên kết với bà con nông dân trong sản xuất rau củ quả sạch, Cảnh Hưng đã tạo được những bứt phá trong phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống người dân.
Cảnh Hưng là một trong 4 xã khó khăn nhất của huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh. Từ nhiều năm trước, đời sống của bà con nhân dân chủ yếu dựa vào làm ruộng và chăn nuôi.
Với mục tiêu lấy tăng trưởng kinh tế và cải thiện đời sống của nhân dân làm thước đo năng lực lãnh đạo của tổ chức Đảng và cán bộ đảng viên.
Nên Đảng bộ xã đã tập trung mọi nguồn lực để đầu tư cho hệ thống giao thông thủy lợi nội đồng, thực hiện dồn điền đổi thửa để hình thành các vùng sản xuất hàng hóa lớn, thu hút doanh nghiệp vào liên kết.
Sản phẩm cho nông dân.
Từ tình hình thực tế khó khăn của địa phương cho nên về phía Đảng và chính quyền.
Anh em tôi đã xác định là hiện nay phải đầu tư những cái khâu then chốt, ví dụ như đường sá giao thông, cơ sở hạ tầng.
Và tạo điều kiện thuận lợi nhất để cho các doanh nghiệp tức là đầu tư vào liên doanh với lại nông dân để tức là sản xuất, thế rồi phát triển, tiêu thụ các cái sản phẩm của đầu ra cho nông dân.
Sau khi mà gieo trồng thí điểm.
Trong vòng một năm ấy thì cái năng suất của cây rau an toàn, nó năng suất so sánh với cây ngô mà trồng ấy thì nó gấp từ 8 đến 10 lần. Thế từ đó là nông dân là chúng ta cũng phấn khởi là sản xuất về cái cây rau an toàn, xu hướng về trồng cây an toàn nó nhiều hơn. Vài năm trước, nhiều hộ gia đình ở đây khá hoài nghi, thận trọng khi tham gia mô hình liên kết rau củ quả an toàn.
Thế nhưng, thời gian gần đây, số hộ tham gia mô hình đã lên đến con số.
Hàng trăm hộ, góp phần tạo sức bật quan trọng cho kinh tế địa phương phát triển.
Đây là minh chứng cho chủ trương của Đảng bộ xã trong việc đẩy mạnh liên kết với doanh nghiệp, giúp cho sản xuất và tiêu thụ nông sản của người dân thuận lợi.
Chúng tôi liên kết như này thì được là công ty hợp đồng một năm là một giá nhất định.
Cho nên là cái mà thu nhập cho bà con ấy thì là tương đối ổn định.
Về nếu mà có sản phẩm thì là nó sẽ có cái thu nhập rất ổn định.
Mà so với cây ngô ấy, trước đây chúng tôi làm một sào.
Mà từ 4 tháng thì đến 4 tháng rưỡi là chỉ cho thu hoạch được có 1,2 triệu trên một sào.
Nhưng mà đến bây giờ chúng tôi thu hoạch là một tháng 30 ngày là cũng cho từ 3,5 triệu đến 4 triệu trên một sào.
Được cái là không phải đi chợ, sướng ở chỗ ý, thế mới lại lợi dụng cho những người nông dân được tiền, đấy, làm ăn sướng.
Thế này đời sống là coi như thế này là sướng lắm.
Giao thông, thủy lợi nội đồng được đầu tư, những cánh đồng rau được hình thành nhờ sự liên kết với doanh nghiệp.
Giờ đây bà con nông dân không còn lo cảnh được mùa rớt giá.
Những sản phẩm rau xanh như thế này đã được đưa đến các trường học, đưa đến các khu đô thị lớn.
Và nhờ đó mà thu nhập của người nông dân được nâng cao.
Hiện nay tổng diện tích gieo trồng cả năm của xã Cảnh Hưng đạt trên 285 ha.
Tổng sản lượng lương thực đạt trên 3.
Thu nhập bình quân trên 1 hectare đất canh tác đạt.
83 triệu đồng một năm và trở thành xã nông thôn mới vào năm 2000.
Nhưng quan trọng hơn, thông qua đó đã tạo dựng được niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng.
Tin vào công cuộc đổi mới do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Những ngày gần đây do thời tiết diễn biến phức tạp cộng với thói quen thả rông gia súc trong chăn nuôi.
Khiến dịch lở mồm long móng trên địa bàn gia súc ở một số địa phương vùng đồng bào dân tộc thiểu số của tỉnh Đắk Lắk bùng phát mạnh.
Trong đó thì dịch bùng phát mạnh nhất trên đàn gia súc của huyện.
Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk nhằm bảo vệ đàn gia súc trên địa bàn thì ngay sau khi phát hiện dịch.
Ubnd huyện công bố dịch lở mồm long móng gia súc trên địa bàn và huy động các nguồn lực nỗ lực phòng chống dịch.
Theo trạm chăn nuôi và thú y huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, dịch lở mồm long móng trên đàn gia súc của huyện.
Được phát hiện vào ngày 19 tháng 10. Ban đầu chỉ có một ít số trâu bò ở xã Iaque có các triệu chứng như.
Loét miệng, loét viên móng chân, chảy nước dãi, bỏ ăn nên trạm chăn nuôi và thú y huyện đã lấy mẫu dịch bệnh.
Gửi cho cơ quan thú y vùng 6 kiểm nghiệm. Kết quả cho thấy số trâu bò mắc bệnh trên địa bàn huyện Buôn Đôn.
Là do virus tuyếp A và tuyếp O gây ra. Từ khi phát hiện đến nay, mặc dù Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện.
Phối hợp với trạm chăn nuôi và thú y cùng các cán bộ thú y xã đẩy mạnh công tác phòng chống dịch.
Trong đó chú trọng công tác tuyên truyền vận động người dân không thả rông gia súc, tập trung phun hóa chất.
Rắc vôi tiêu độc khử trùng, chữa bệnh cho những con trâu bò mắc bệnh.
Đến thời điểm này, 31 tháng 10, trên địa bàn huyện đã có gần 300 con trâu bò của người dân mắc bệnh lở mồm long móng.
Tăng 100 con so với một tuần trước đó, tập trung chủ yếu tại hai xã Iawe và Krona, khiến người dân hết sức lo lắng.
Chanh khế này, có xoa bóp ở trong miệng và có nước thuốc điều trị xít vào mồm chân.
Thì cũng lo lắng lắm chứ, thì nói về chăn nuôi thì là ai là nói về kinh tế là chăn nuôi.
Nếu mà không lo là nó lỡ nó bị chết thì trong đó là hiện nay là giá trị một con của nó là trên mười mấy triệu.
Từ 13 đến 15 triệu.
Thì nếu mà nó dịch kéo dài thế này là thì gia đình cũng lo lắm, thì dân thì cũng lo.
Một trong những nguyên nhân chính khiến dịch lở mồm long móng ở đây bùng phát mạnh là do đồng bào dân tộc thiểu số.
Có thói quen thả rông gia súc trong chăn nuôi, không có chuồng trại nên rất khó cách ly những con bò bị bệnh.
Cũng như công tác tiêu độc khử trùng, vệ sinh môi trường.
Bên cạnh đó, đàn gia súc trên địa bàn tiêm phòng vaccine đã lâu, hết thời gian miễn dịch.
Nhưng hiện nay địa phương lại thiếu vaccine.
Để tiêm phòng cho đàn gia súc.
Đối với còn cơ sở thì về mặt góc độ nhà nước, chúng tôi cũng đã hiện nay đã công bố dịch.
Đối với địa bàn là công bố dịch mà đặc biệt đó là có xã Ea Ven hiện nay.
Còn những vùng đệm xung quanh thì về công tác thú y thì đúng theo định kỳ là 6 tháng sẽ quay lại tiêm vaccine cho một lần.
Nhưng mà đối với năm nay thì hiện nay là chưa có vaccine cho địa bàn Buôn Đôn, cho nên là cái dịch chúng tôi.
Diễn biến hết sức phức tạp của dịch lở mồm long móng và có nguy cơ bùng phát trên diện rộng.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Buôn Đôn phối hợp với trạm thú y huyện và cán bộ thú y các xã tổ chức điều tra ổ dịch.
Thành lập các tổ chốt kiểm dịch động vật và các sản phẩm từ động vật ra vào địa bàn huyện.
Hỗ trợ hóa chất sát trùng cho các hộ có gia súc mắc bệnh, hướng dẫn người dân phun thuốc tiêu độc khử trùng.
Tuyên truyền vận động người dân không thả rông gia súc, buôn bán gia súc mắc bệnh, tăng cường kiểm tra, phát hiện dịch bệnh kịp thời để sớm có các biện pháp xử lý ổ dịch.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt quả tang các đối tượng trong đường dây mua bán, vận chuyển ma túy từ Lào vào Thanh Hóa tiêu thụ.
hai đối tượng bị bắt giữ là nguyễn ngọc đức sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
1995 và Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1986, đều ở xã Ngọc Phụng, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng lập biên bản thu giữ tại hiện trường 5.600 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật liên quan đến hoạt động buôn ma túy.
Được biết, hai đối tượng này thuộc đường dây mua bán vận chuyển ma túy tổng hợp với số lượng lớn từ Lào vào Thanh Hóa tiêu thụ.
Theo đó, Công an tỉnh Thanh Hóa đã lập chuyên án đấu tranh, tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Sáng ngày 31 tháng 10, trên quốc lộ 1A, đoạn đường tránh qua thôn An Đô, phường Hương Chữ, thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế.
Xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng làm một người chết và bốn người khác bị thương.
Khoảng 7 giờ sáng ngày 31 tháng 10, xe tải mang biển kiểm soát 75C 00609 chạy theo hướng Nam Bắc trên quốc lộ 1A.
Đoạn đường tránh Huế qua thôn An Đô, phường Hương Chữ, thị xã Hương Trà đã đâm vào xe tải mang biển kiểm soát 36C.
Chạy ngược chiều. Cùng lúc xe đầu kéo mang biển kiểm soát 51C 32154 kéo theo container chạy phía sau.
Bất ngờ đâm thẳng vào đuôi xe 75C 00609. Vụ tai nạn liên hoàn làm ba xe tải dính vào nhau.
Lái xe tải 36C 08170 tên Nguyễn Đình Hùng, sinh năm 1979, quê Thanh Hóa bị mắc kẹt trong cabin và chết tại chỗ.
Các tài xế và phụ xe khác đều bị thương khá nặng.
Nhận được tin báo, công an tỉnh và thị xã Hương Trà đã có mặt tại hiện trường.
Để phân luồng, điều tiết giao thông. Đặc biệt, tai nạn khiến cho đường tránh Huế bị ách tắc nhiều giờ liền.
Đến 10 giờ sáng nay mới thông tuyến trở lại.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do đường trơn, xe tải 75C 00609 sau khi vượt xe container 51C.
Thì bất ngờ gặp phải xe tải 36C 08170 chạy ngược chiều nên phanh gấp làm xe mất lái gây tai nạn.
Trong phần tin thế giới, Nga chính thức chấm dứt thỏa thuận tiêu hủy plutoni với Mỹ.
Hàn Quốc bắt giữ nhân vật trung tâm vụ bê bối chính trị.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa ký luật phê chuẩn luật ngừng thỏa thuận Nga-Mỹ về tiêu hủy plutoni.
Động thái này được coi là đáp trả Mỹ khi Washington đã không tuân thủ các điều khoản của thỏa thuận này được ký kết từ tháng 8 năm 2000.
Ngoài các điều khoản chấm dứt thực thi thỏa thuận Nga-Mỹ về tiêu hủy plutoni.
Luật này còn đưa ra các điều kiện chỉ nối lại thỏa thuận nếu Mỹ phải hủy bỏ đạo luật Magnitsky.
Và tất cả các biện pháp trừng phạt chống Nga, cũng như bồi thường thiệt hại.
Đồng thời, Washington phải cắt giảm cơ sở hạ tầng quân sự tại các nước thành viên thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Trước đó, dự luật này đã lần lượt được Duma Quốc gia Hạ viện và Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga thông qua.
Các chuyên gia hạt nhân Nga cho biết, theo.
Điều khoản đã ký, Mỹ sẽ phải dùng lò phản ứng hạt nhân để chuyển hóa plutoni.
Điều chắc chắn sẽ khiến plutoni không thể tái sử dụng.
Các công tố viên Hàn Quốc hôm qua đã bắt giữ bà Choi Soon-sil.
Người bạn lâu năm của Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye và là nhân vật trung tâm vụ bê bối chính trị liên quan đến Tổng thống.
Chỉ vài giờ sau khi bà trình diện văn phòng công tố Hàn Quốc để trả lời thẩm vấn.
Các công tố viên đang tiến hành điều tra cáo buộc bà Choi Soon-sil.
Đã lợi dụng tình bạn thân thiết với Tổng thống Park Geun-hye để can thiệp công việc nội bộ của chính phủ Hàn Quốc.
Trong đó có một số vấn đề chính sách nhạy cảm.
Bà cũng đang bị điều tra việc sử dụng mối quan hệ thân thiết với Tổng thống để gây ảnh hưởng lên các doanh nghiệp lớn.
Khiến họ quyên góp tiền vào hai quỹ phi lợi nhuận do bà lập nên.
Theo hãng thông tấn Yonhap, do lo ngại nguy cơ bà Choi trốn ra nước ngoài hoặc hủy bằng chứng.
Các công tố viên đã ra lệnh tạm giam nhân vật này.
Theo luật Hàn Quốc, bà Choi có thể bị giam giữ và quản thúc trong vòng 48 giờ.
Thời hạn giam giữ dài hơn cần phải có lệnh bắt giữ của tòa án.
Quốc hội Liban ngày hôm qua đã bầu cựu chỉ huy quân đội ông Michael Allen làm tổng thống.
Chấm dứt khoảng chống quyền lực kéo dài 29 tháng qua tại nước này.
Ngay sau phiên bỏ phiếu, ông Michael Allen đã tuyên thệ nhậm chức.
Phát biểu trước các nghị sĩ, ông Michael Allen khẳng định sẽ tôn trọng luật lệ của Liên đoàn Ả Rập.
Theo đuổi chính sách đối ngoại độc lập dựa trên lợi ích của người dân Liban.
Tôn trọng luật lệ quốc tế, tạo ra sự ổn định cho quốc gia này.
Ông Allen cũng cho biết ưu tiên hàng đầu hiện nay là phát triển quân đội.
Để có thể đối phó với những mối đe dọa quốc gia, bảo vệ lãnh thổ, độc lập và chủ quyền đất nước.
Sau khi trở thành tổng thống, nhiệm vụ tiếp theo của ông sẽ là chỉ định thủ tướng thành lập chính phủ mới.
Thủ tướng mới sẽ phải là người nhận được sự ủng hộ của đa số thành viên trong quốc hội.
Liban đã không có người đứng đầu đất nước kể từ tháng 5 năm hai nghìn.
Từ đó đến nay, Quốc hội Liban đã triệu tập nhiều cuộc họp.
Song vẫn không bầu được tổng thống mới do không triệu tập đủ nghị sĩ cần thiết.
Giá dầu thế giới đã giảm xuống mức thấp nhất trong vòng một tháng.
Trong bối cảnh giới đầu tư hoài nghi về khả năng OPEC triển khai kế hoạch cắt giảm sản lượng khai thác dầu mỏ.
Theo như dự định.
Kết thúc phiên giao dịch ngày hôm qua tại thị trường New York, Mỹ.
Giá dầu ngọt nhẹ Mỹ WTI giao tháng 12 năm 2016 giảm 1,84 đô la.
Tương đương với 3,78%, xuống 46,86 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi giá dầu Brent biển Bắc giao cùng kỳ hạn giảm 1,41 đô la.
Tương đương với 2,84% xuống 48,30 đô la một thùng.
Theo nhận định của giới chuyên gia, giới đầu tư hiện đang rất quan tâm tới việc.
Liệu tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC triển khai kế hoạch cắt giảm sản lượng khai thác dầu mỏ.
Theo như dự định, sản lượng khai thác dầu trong tháng 10 của OPEC hiện được dự đoán ở mức cao kỷ lục.
Bộ trưởng Nhập cư, Di trú và Công dân Canada John McCallum ngày hôm qua tuyên bố.
Nước này sẽ tiếp nhận 300.000 người nhập cư trong năm 2020.
Nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và khắc phục tình trạng lão hóa dân số.
Tuyên bố được Bộ trưởng McCallum đưa ra sau khi trình Quốc hội báo cáo hàng năm.
Theo ông McCallum, con số

Sẽ là con số tiếp nhận cơ bản hàng năm nhằm đặt nền tảng cho tăng trưởng kinh tế trong tương lai.
Con số này cao hơn hẳn mục tiêu của năm nước đó cộng lại.
Theo đó, từ năm 2011 đến năm 2015, Canada chỉ đón tổng cộng 260.000 người.
Nhóm đối tượng được tiếp nhận nhiều nhất gồm lao động có tay nghề cao, doanh nhân và điều dưỡng viên.
Ngoài ra, việc chính phủ tự do của Thủ tướng Justin Trudeau.
Đồng ý tiếp nhận một số lượng lớn người sắc tộc thiểu số Iraq trong 4 tháng tới.
Cũng là nguyên nhân khiến chính phủ điều chỉnh tăng con số mục tiêu.
Hiện ở Canada đang có nhiều ý kiến tranh luận trái chiều về số lượng tiếp nhận di dân.
Do nước này đang phải đối mặt với tình trạng thất nghiệp khá cao, hiện đang ở mức 7%.
Và việc giúp đỡ những người nhập cư hòa nhập tốt vào xã hội của Canada.

Nhân dân. Cảm ơn quý vị.

hiện đang ở mức bảy